Trật tự và bức xúc trong xã hội. Vì vậy, thời gian tới, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái sẽ tiếp tục nỗ lực, quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi tội phạm cờ bạc ra khỏi địa bàn, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Văn Trường.
Sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Hòa Bình, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hồng Bàng.
Thành phố Hải Phòng là đối tượng Nguyễn Khánh Điệp, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Thọ Xuân 2.
Thị trấn Núi Đối, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trương Thiên Dũng, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại 14/24 Lương Văn Can, phường Máy Tơ.
Quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé